Người phải đi xe máy vượt hàng trăm cây số để về quê.
Thì sắp tới người dân có thể yên tâm về quê một cách an toàn hơn.
Theo đó, vào chiều 15 tháng 10, ông Văn Công Điểm.
Tổng giám đốc công ty cổ phần xe khách Phương Trang, Futa Bus Lines cho biết.
Doanh nghiệp này vừa có văn bản khẩn gửi đến Bộ Giao thông Vận tải.
Ubnd tp hcm, Sở Giao thông Vận tải tp hcm và Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành.
Đề xuất thí điểm tổ chức chuyến xe không đồng hỗ trợ đưa người dân về quê.
Theo ông Điểm, từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10, tp hcm cho hoạt động thí điểm.
Các tuyến vận tải hành khách liên tỉnh cố định, nhưng nhiều tỉnh, thành chưa có phương án.
Mở lại bến xe chưa kết nối đầy đủ để phục vụ người dân.
Trong khi đó, người dân đang gặp nhiều khó khăn sau thời gian giãn cách.
Nên Futabus Lines đề xuất tổ chức thêm 88 chuyến xe miễn phí đưa bà con về quê.
Mỗi ngày, Futabus Life có thể tổ chức từ 2 đến 4 chuyến đi và đến giữa Thành phố Hồ Chí Minh.
Với 21.
Tỉnh thành miền Nam, miền Trung và Tây Nguyên như Lâm Đồng, Đắk Lắc, Bình Thuận, Khánh Hòa.
Phú Yên, Quảng Ngãi, Huế với các tỉnh thành miền Tây.
Điểm xuất phát và điểm đến tại bến xe khách liên tỉnh. Thời gian thực hiện từ ngày 17 đến hết ngày 20 tháng 10.
với khoảng 88 chuyến xe đi và đến tp hcm.
Theo đại diện Phương Trang, ngay cơ quan chức năng cho phép, đơn vị này sẽ mở bảng tài.
Giờ xe chạy, người dân liên hệ qua tổng đài 1900 6067 để đặt chỗ.
Chiều 15 tháng 10, tỉnh Sơn La công bố thêm 4 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong số những người vừa từ Bình Dương trở về.
Nâng tổng số F được ghi nhận trong 10 ngày qua lên 20 trường hợp.
Trong số 4 ca bệnh vừa ghi nhận, 3 trường hợp là công nhân làm việc tại các công ty ở Hội Nghĩa.
Tân Uyên, Bình Dương. Một người đi vào Bình Dương để trông con cho con trai và con dâu đi làm công nhân.
Các bệnh nhân này xuất phát từ tỉnh Bình Dương về vào các ngày 3, 4 và mùng 8 tháng 10.
Theo top khác nhau.
Quá trình di chuyển.
Qua các tỉnh khác, được xe ô tô đưa, đón nhưng đều không nhớ tài xế và biển số xe.
Cũng như những người đi chung trên các tuyến xe.
Sau khi về đến chốt Đu Lau ở huyện Phù Yên để vào tỉnh Sơn La.
Đều thực hiện khai báo y tế và được test nhanh, kết quả đều âm tính với SARS-CoV-2.
Và được đưa đi cách ly tại khu cách ly tập trung ở nơi cư trú.
Sau khi có kết quả xét nghiệm khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Các bệnh nhân này đã được chuyển vào cách ly, điều trị tại các khu điều trị F.
Tại địa phương là huyện Phù Yên và Bắc Yên.
Theo đánh giá, các bệnh nhân này có nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng ở mức thấp.
Do đã được cách ly tập trung ngay khi về đến địa phương.
Và hiện đang thực hiện cách ly tại các khu cách ly tập trung của huyện, xã.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, những người ở cùng phòng và đi cùng đoàn.
Có tiếp xúc gần, có khả năng nhiễm bệnh ở mức cao.
Tiếp theo là một thông tin đáng vui mừng đến từ tỉnh Khánh Hòa.
Theo đó, tỉnh Khánh Hòa vừa cho phép người dân vùng xanh đi tắm biển.
Học sinh trung học, phổ thông, cơ sở dạy nghề đi học lại.
Chiều ngày 15 tháng 10, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Khánh Hòa.
Đã có văn bản hướng dẫn triển khai giai đoạn 2, kế hoạch thích ứng an toàn.
Trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh từ ngày 16 tháng 10 đến ngày 15 tháng 11.
Theo hướng dẫn, tỉnh Khánh Hòa cho phép người dân ở vùng xanh được tắm biển.
Nhưng không tập trung quá 5 người trên bãi biển, công viên, luôn đảm bảo 5K.
Không tổ chức giữ xe, không được phép bán hàng rong trên bãi biển.
Và dọc tuyến công viên bờ biển.
Các sự kiện, hoạt động xã hội như hội nghị hội thảo, văn hóa nghệ thuật.
Thể dục thể thao, lễ hội, chỉ người có thẻ xanh và thẻ vàng COVID được tham gia.
Hạn chế người tham gia, đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Việc tổ chức liên hoan, tiệc cưới, các hoạt động tôn giáo, tín ngưỡng.
Chỉ người có thẻ xanh, thẻ vàng covid được tham gia không quá 30 người.
Tại cùng một thời điểm.
Người chủ trì các hoạt động trên phải thông báo cho Ủy ban nhân dân cấp xã.
Xem xét, chấp nhận khi tổ chức phải thực hiện nghiêm các quy định.
Về phòng chống dịch.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Khánh Hòa hướng dẫn các trường trung học cơ sở.
Phổ thông, cơ sở dạy nghề, các cơ sở giáo dục khác đáp ứng bộ tiêu chí đánh giá.
Mức độ an toàn phòng chống dịch covid mười chín trong trường hợp thì được phép tổ chức dạy.
Và học trực tiếp kể từ ngày 18 tháng 10 năm 2021. Đối với các mầm non và tiểu học.
Cho phép tổ chức dạy và học trực tiếp kể từ ngày 1 tháng 11 năm 2021.
Yêu cầu thực hiện xét nghiệm tầm soát 100% cán bộ, giáo viên, người lao động.
Học sinh trước khi tập trung quay trở lại trường theo quy định.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm này, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đã dần trở về trạng thái bình thường mới.
Những ngày qua, đã có rất nhiều những tín hiệu đáng mừng cho công tác phòng chống dịch.
Các hoạt động kinh tế xã hội đang dần được phục hồi.
Tuy nhiên, công tác phòng dịch vẫn luôn cần đảm bảo, tránh tâm lý chủ quan lơ là.
Liên quan đến những thông tin về dịch bệnh COVID-19, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật gửi đến quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.